Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương vừa họp và thống nhất sẽ tiếp tục siết chặt giãn cách xã hội đối với các khu vực vùng đỏ thêm 15 ngày.
Theo kế hoạch trước đó, các vùng đỏ của tỉnh bao gồm thành phố Thuận An, thành phố Dĩ An, thị xã Tân Uyên, thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Bến Cát.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đến hết ngày 31 tháng 8.
Đối với địa phương vùng xanh nằm ở khu vực phía bắc của tỉnh, thực hiện chỉ thị 16 đến hết ngày 22 tháng 8.
Đến nay đã có 4 huyện chuyển thành vùng xanh, hai huyện khác đang chuyển từ vùng vàng về vùng xanh.
Do tình hình dịch bệnh tại các đô thị lớn của tỉnh vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc COVID-19 đã chạm ngưỡng 100.000 người.
Do đó, Bình Dương sẽ tiếp tục giãn cách xã hội thêm 15 ngày đến hết ngày 15 tháng 9.
Riêng tại 11 phường là vùng đỏ đậm đặc của thành phố Thuận An và thị xã Tân Uyên tiếp tục thực hiện khóa chặt đông cứng.
Đây là một trong những biện pháp của tỉnh Bình Dương nhằm kiểm soát dịch.

Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương cũng yêu cầu phải triển khai nhanh công tác xét nghiệm, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Khi có kết quả test nhanh, nếu phát hiện trường hợp dương tính thì đưa ngay đến khu điều trị mà không chờ kết quả PCR.
Đồng thời, chuẩn bị tốt về công tác hậu cần, mua sắm thuốc điều trị, tiếp tục phát huy kết quả điều trị về nâng tầng, phân tầng điều trị tại các bệnh viện.
Khai thác tối đa các phương tiện vận chuyển, huy động các loại xe tải trọng lớn để chuyển nhanh hàng hóa đến người dân, chậm nhất là người dân các địa phương vùng đỏ, đáp ứng yêu cầu 4 tại chỗ.
Đối với hoạt động sản xuất, Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương đồng ý cho các doanh nghiệp thực hiện sản xuất theo phương án một cung đường, hai địa điểm.
Đến thời điểm này, Bình Dương đã ghi nhận hơn 98.000 ca mắc COVID-19. Địa phương này đang lên kịch bản ứng phó với số ca mắc khoảng 150.000 người trong thời gian tới.